Vâng thưa quý vị, hôm nay thì gió mùa đã tràn về miền Bắc.
Và theo dự báo thì đây là đợt không khí lạnh mạnh kết hợp với hội tụ gió ẩm.
Nên là trời sẽ vừa mưa vừa rét, nhiệt độ giảm sâu so với ngày hôm qua.
Cụ thể chiều và tối nay phổ biến ở hầu khắp miền Bắc là từ 13 đến 17 độ.
Trời có thêm mưa nên cảm giác rét bút rõ rệt.
Các tỉnh Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây.
Có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Và dự báo trong hôm nay thì tại các tỉnh thành phía Nam.
Trời không mưa, thoáng đãng, không khí se se lạnh.
Một thời tiết lý tưởng để quý vị có thể tranh thủ lau dọn, vệ sinh nhà cửa trong những ngày cuối năm.